Cực kỳ nguy hiểm cho người ngồi trong xe và nguy cơ gây tai nạn giao thông rất lớn. Vâng, vấn nạn ném đá vào xe chạy trên cao tốc thì đã xảy ra từ nhiều năm nay và hiện nay thì vẫn tái diễn, gây bất an và bức xúc cho người tham gia giao thông. Hầu hết các tuyến cao tốc trên cả nước đều ghi nhận có tình trạng ném đá vào xe ô tô khi đang lưu thông trên đường.
Đây là hình ảnh một vụ ném đá vào xe ô tô vừa xảy ra trên tuyến cao tốc Nội Bài, Lào Cai.
Theo chủ phương tiện, khi xe lưu thông đi địa bàn xã An Hòa, huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc.
Thì bất ngờ một viên gạch lớn bay thẳng vào kính chắn gió phía trước.
Kính xe vỡ, mảnh vụn văng vào trong xe.
Rất may hai người ngồi trong xe an toàn và vẫn làm chủ được tay lái.
Anh Vi Hồng Quân.
Thường xuyên lưu thông trên tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai, tỏ ra rất bức xúc với tình trạng này.
Bởi chính anh cũng đã có lần bị giật mình vì bị ném, nhưng rất may vật cứng chỉ sượt qua xe. Vừa rồi thì cũng có xem cái bài viết và cái sự việc xảy ra tại chỗ km 33 của qua địa phận của Vĩnh Phúc.
Tôi thấy đầu tiên tôi phải nhận thấy là cái hành vi này là hết sức nguy hiểm. Bởi vì chính bản thân tôi trước đây cũng đã có lần cũng đã xảy ra cái việc này. Tôi cũng kiến nghị với cơ quan chức năng của ban ngành là cần phải làm rõ và vào cuộc một cách triệt để. Từ đó để có biện pháp là coi như truyền thông, tuyên truyền và cần thì cũng có phải có những cái.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Một nam sinh đã đi nhặt đá ở ven đường, sau đó chia cho những bạn còn lại và thay nhau ném vào các xe ô tô.
Vụ việc đã khiến một xe ô tô bị vỡ kính chắn gió, phải di chuyển tới km 21 và dừng lại ở làn khẩn cấp.
Trong khi các em học sinh này coi việc ném đá như một trò tiêu khiển thì hậu quả lại rất khôn lường.

hành vi ném đá rất gây nguy hiểm cho xã hội

trong thời gian vừa qua sự việc thường xuyên xảy ra là có những hành vi ném đá vào những ô tô
Tình trạng ném đá vào xe ô tô lưu thông trên cao tốc khiến nhiều người dân bức xúc và lo lắng.
Bởi khi lưu thông trên những tuyến đường này, họ đã phải trả một khoản phí khá cao.
Vậy nhưng vẫn phải đối diện với những rủi ro và nguy hiểm khó lường.
Khi mà chúng tôi đã lưu hành trên đường cao tốc, lưu thông trên đường cao tốc và gặp cái tình trạng nguy hiểm như thế này.
Cũng có một phần trách nhiệm của cái đơn vị quản lý đường cao tốc.
Bởi vì chúng tôi đã mất tiền mà chúng tôi lại không được an toàn.
Và tôi nghĩ là cái việc cái đơn vị mà quản lý đường cao tốc cần phải phối hợp với các cơ quan chức năng để giải quyết triệt để cái tình trạng này.
Với đơn vị quản lý khai thác thì cái hành vi mà ném đá trên đường cao tốc là một hành vi đặc biệt nguy hiểm.
Ngay sau khi xảy ra sự việc thì đơn vị đã lên cùng với các lực lượng chức năng địa phương cũng.
Cùng là đã tiến hành mật phục và đã có những cái cảnh báo.
Và cũng đã có cái.
Văn bản gửi địa phương là cũng mong địa phương là vào cuộc để mà tuyên truyền và cũng để chấm dứt cái hành vi như này.
Thì cũng qua đây cũng rất là mong muốn là sẽ không có cái hành vi này tái diễn ở trên các cái tuyến đường cao tốc và tuyến quốc lộ.
Về phía đơn vị quản lý khai thác sẽ cùng với các đơn vị liên quan, các đơn vị cơ quan chức năng để mà giải quyết và sẽ xử lý triệt để các cái vấn đề này.
Trước thực trạng này, chính quyền địa phương ven các tuyến quốc lộ, đường cao tốc cần có hình thức vận động tuyên truyền tới cộng đồng dân cư sinh sống dọc đường.
Nhất là cần chú ý tới các trẻ vị thành niên, đối tượng chưa nhận thức được những tác hại khôn lường, hậu quả có thể xảy ra từ hành vi ném đá vào xe ô tô.
Đồng thời các cơ quan chức năng cũng cần phải có chế tài xử phạt nghiêm khắc đối với hành vi nguy hiểm này để tạo sức răn đe chung trong toàn xã hội.
Và liên quan đến hành vi nguy hiểm này thì chúng tôi cũng xin được nhắc lại.
Theo điều 5 Nghị định 167 của Chính phủ, hành vi ném đá phương tiện giao thông sẽ bị phạt từ 500.000 đồng đến 1 triệu đồng.
Và trường hợp gây thiệt hại từ 2 triệu đồng trở lên hoặc là dưới 2 triệu đồng mà cố ý gây hậu quả nghiêm trọng.
Người ném đá sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội cố ý làm hư hỏng tài sản.
Theo quy định tại Điều 143 Bộ Luật Hình sự, khung hình phạt hành vi này có thể lên tới 15 năm tù.